Định ngày càng cao, ví dụ như TPP đấy, cho phép Việt Nam bán hàng thông qua thương mại điện tử, nghĩa là anh có thể bán hàng từ Việt sang Mỹ mà không cần hiện diện thể nhân ở Mỹ. Đây chính là một trong những cơ hội mới lớn, nó cho phép Việt Nam trực tiếp xuất khẩu sang Mỹ mà không cần phải có hệ thống bán lẻ của mình ở nước ngoài. Đây là một cái cơ hội có thể nói là rất mới mà hiện nay đang trở thành một cái thách thức, một cái cơ hội cho các doanh nghiệp Việt.
Với những cái FTA mà Việt Nam đã tham gia cho đến thời điểm này thì thị trường nào đang là một cái thị trường tiềm năng nhất mở ra cho cái hoạt động xuất khẩu một cách trực tiếp hàng hóa của Việt Nam vào các cái hệ thống siêu thị bán lẻ cũng như là phân phối bán lẻ của nước ngoài ạ?
Dùng từ nhất thì nó hơi khó, nhưng mà chúng ta thấy rằng là rõ ràng là những cái cơ hội nó đến từ những thị trường nào chúng ta xuất siêu.
Nói cách khác là ở những thị trường nào chúng ta xuất siêu thì ở đó là chính là cái thể hiện rất rõ và tổng hợp cái cơ hội xuất khẩu hàng Việt Nam.
Với tinh thần đấy thì rõ ràng là Mỹ là thị trường số 1 của Việt Nam xuất siêu, EU là một thị trường rất là tích cực, rồi châu Phi, Mỹ Latin, những cái thị trường mới có triển vọng, vân vân.
Thì rõ ràng đấy là những thị trường chúng tôi cho rằng là sẽ có cái cơ hội để hàng Việt Nam ngày càng khẳng định cũng như ngày càng ưu thế.
Trong vấn đề về tham gia vào hệ thống bán lẻ của các nước này. Tuy nhiên, đấy là những cái nước mà có cái yêu cầu hàng rào kỹ thuật rất là cao.
Có những cái sự mà cập nhật và khắt khe hơn so với nhiều thị trường khác trong vấn đề kiểm soát chất lượng. Vì thế các doanh nghiệp Việt là phải hết sức chú ý trong vấn đề mà vượt qua được hàng rào này.
Có như thế thì mới giữ được sự ổn định lâu dài. Trong bối cảnh mà các cái hàng rào ngày càng gọi là cao hơn, đa dạng hơn, sự kiểm soát chặt chẽ hơn.
Các chế tài cũng nghiêm ngặt hơn và các cái cạnh tranh từ các cái đối tác khác cũng ngày càng cao hơn.
Vâng, vậy thì các cái doanh nghiệp Việt cần phải làm những gì, đối với đặc biệt là với những cái doanh nghiệp nhỏ và vừa, họ cần phải làm những cái gì để tham gia một cách tích cực hơn vào trong cái sân chơi này ạ?
Rõ ràng là cái yêu cầu hội nhập mới, cái sân chơi hội nhập mới nó sẽ mang lại những cái cơ hội, đồng thời những thách thức cao hơn cho các doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp nhỏ và nhưng mà nhất là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Với tinh thần đấy, để mà khai thác các cơ hội tham gia vào các cái hệ thống mà bán lẻ trực tiếp của nước ngoài đó, thì các doanh nghiệp Việt phải có những cái điều chỉnh rất lớn.
Ít nhất về mặt tư duy đó là anh phải coi cái việc mà đầu tư ra nước ngoài, bán hàng trực tiếp ở nước ngoài, bán dưới thương hiệu của mình và do mình trực tiếp đảm nhận là một trong những cái hướng mới để mà khai thác và gia tăng cái cơ hội cũng như là cái giá trị và cái lợi ích của cái việc tham gia hội nhập quốc tế mang lại.
Đồng thời đây cũng là đòi hỏi luật chơi mới.
Nó giúp cho anh giảm bớt được chi phí, giúp cho anh tiếp cận được thị trường tốt hơn và có được lợi nhuận cao hơn, cũng như phản ứng thị trường tốt hơn để mà đáp ứng được nhu cầu thị trường một cách nó nhanh hơn và đúng hơn.
Và với tinh thần đấy thì anh như đã nói, thay đổi tư duy là rất quan trọng.
Thứ hai là anh phải xác định lại các cái sản phẩm chủ lực mà mình sẽ tham gia.
Sao cho nó ổn định, sao cho nó hiệu quả, sao cho nó đáp ứng được cái thị trường một cách tốt nhất và nhanh nhất.
Cái thứ ba là anh phải tăng cái năng lực.
Liên kết cộng đồng để hình thành những cái nguồn cung nó đủ lớn, ổn định, chất lượng cao và với sức cạnh tranh mạnh so với các cái hàng mà có thể thay thế được ở nước ngoài.
Bởi vì nước ngoài nó rất đa dạng và nhu cầu biến đổi cũng rất là nhanh.
Nếu anh không có đủ năng lực để mà thay đổi thích ứng thì anh sẽ bị thua.
Và nếu mà một mình mình thì anh càng thua sớm hơn trong cuộc chơi này.
Cái thứ ba nữa là anh phải lấy cái tiêu chuẩn chất lượng, lấy cái năng lực công nghệ là cái cạnh tranh cao nhất.
Thay vì chỉ có giá cả, thay vì chỉ có hàng rẻ chất lượng thấp.
Đây như là một trong những điểm mới mà anh phải hết sức lưu ý.
Và xây dựng thương hiệu cũng là một trong những cái điểm chuẩn và quy chuẩn mới để anh bán hàng.
Thay vì bán hàng đổ đống, thay vì bán hàng không có thương hiệu thì anh phải bán hàng đặt trân trọng từng quả cam, quả chuối lên siêu thị.
Có nhãn, có tem, có thương hiệu.
Mặc dầu giá đắt hơn nhưng mà người mua chấp nhận hơn.
Và ở đây nó đòi hỏi anh phải có cái cơ chế, có cái công nghệ tốt.
Tôi lấy ví dụ chúng ta đã làm rất tốt.
Cái quy áp dụng một cái công nghệ là bảo quản.
Để cho phép sau một năm hàng của chúng ta khi được xử lý rồi vẫn có thể bán ở nước ngoài.
Một cách nó như là vừa mới thu hoạch xong.
Thì cái công nghệ này nó phải trở thành một cái gợi ý, một cái đột phá để cho các loại sản phẩm khác.
Kể cả công nghiệp, kể cả nông sản.
Để mà chúng ta có được những cái gọi là chất lượng cao nhất.
Đáp ứng được yêu cầu cao nhất của thị trường trong cái quá trình hội nhập.
Bên cạnh đấy nữa thì những cái yếu tố liên quan tới vấn đề quản trị ở bên trong.
Rồi xây.
Dựng cái đội ngũ, xây dựng cái nền tảng công nghệ của mình.
Nó cũng đòi hỏi từng doanh nghiệp một phải có sự đánh giá xem xét để liên kết doanh nghiệp khác.
Để sao tạo ra một cái sự đầu tư, một cái sự ổn định bộ máy của mình.
Cũng như cái năng lực mà quản trị ở bên trong của mình.
Nó vừa hiện đại, vừa hiệu quả, vừa ổn định.
Và linh hoạt trong cái quá trình phản ứng thị trường, phản ứng chính sách.
Từ đó giúp chúng ta tham gia được tốt hơn vào thị trường của nước ngoài.
Ở đây nữa chúng tôi cho rằng là thêm một cái tư duy nữa.
Chúng ta cũng đừng nặng quá, nghiêng hẳn.
Trước đây khoán trắng cho nước ngoài, bây giờ lại từ A đến Z.
Thì rõ ràng nó sẽ tạo ra một sự cực đoan trong nhận thức.
Chúng ta phải tham gia từng bước, tham gia hiệu quả vào từng cái công đoạn của cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Có như thế chúng ta mới khai thác tốt nhất những năng lực hiện có.
Đồng thời giảm thiểu những cái gọi là không phải sở trường của chúng ta.
Để mà tham gia vào cái chuỗi cung ứng.
Không phải là khoán trắng mà cũng càng không phải làm từ A đến Z.
Thì như vậy.
Nó sẽ tạo ra được một cái hiệu quả cao hơn.
Còn làm đến đâu là tùy theo năng lực, tùy theo từng sản phẩm, tùy theo từng thị trường.
Và thậm chí tùy theo từng thời điểm khác nhau.
Các cái cơ quan quản lý nhà nước cũng đang rất là quan tâm đến việc làm thế nào để có thể hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt là khối doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái việc mà đưa sản phẩm với cái nhãn hàng của Việt Nam ra nước ngoài phân phối một cách trực tiếp.
Vậy thì thời gian tới không biết là các cái cơ quan của chúng ta, cơ quan quản lý nhà nước có những cái hỗ trợ như thế nào?
Có những cái bước đi như thế nào để định hướng cho cái khối doanh nghiệp nhỏ và vừa trong vấn đề này ạ?
Thực ra thì chúng ta đã có những cái hỗ trợ.
Chúng ta hay kể ra liên quan tới vấn đề xây dựng thương hiệu.
Chính phủ, các địa phương, các bộ cũng đã có những cái chương trình về giúp các doanh nghiệp xây dựng một số thương hiệu Việt.
Rồi chúng ta đã thực hiện một số những cái chương trình về xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư.
Chúng ta cũng đã thực hiện những cái hỗ trợ liên quan đến vấn đề cập nhật các cái hàng rào kỹ thuật.
Và giúp các doanh nghiệp vượt nhận diện cũng như là vượt qua được các hàng rào này.
Và nhiều hỗ trợ khác nữa về vốn, về tài chính, về quy hoạch, về đất đai, vân vân.
Nhưng mà trong bối cảnh mới thì chúng ta cần có hai cái hướng.
Hướng thứ nhất là những gì chúng ta đã làm và làm khá tốt thì tiếp tục đẩy lên ở mức độ tốt cao hơn.
Cái thứ hai nữa là bổ sung thêm những cái nhận diện về thách thức và các cái yêu cầu hỗ trợ của chính phủ đối với doanh nghiệp.
Tôi lấy ví dụ như là hỗ trợ.
Các cái doanh nghiệp liên quan tới vấn đề về đáp ứng các yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Đây là một trong những thách thức của doanh nghiệp.
Bởi vì hiện nay công nghệ rất là thấp.
Rồi các doanh nghiệp lại không quan tâm.
Cho nên là khi mà anh sản xuất, anh gây ra phát thải môi trường, ô nhiễm môi trường thì các doanh nghiệp nhập khẩu đó ở nước ngoài.
Hoặc các người mua ở nước ngoài, các thị trường ở nước ngoài họ sẽ phạt anh về cái gọi là cạnh tranh không bình đẳng.
Rồi khi anh đầu tư cho vấn đề bảo vệ quyền lợi người lao động không tới.
Anh sử dụng lao động không đúng với yêu cầu.
Rồi anh gây ra những cái hành vi mà làm vi phạm quyền lợi của người lao động.
Thì cũng sẽ bị tố cáo là cạnh tranh không lành mạnh.
Ngay cả vấn đề tổ chức công đoàn cho lao động.
Nếu anh làm không đúng với cái yêu cầu cam kết.
Ví dụ trong PPP chẳng hạn.
Thì anh cũng có thể sẽ bị kiện về vấn đề là cạnh tranh không lành mạnh.
Và đây rõ ràng là những vai trò của chính phủ nó nổi lên ở cái hướng rất là mới.
Cái thứ ba là về cái xuất xứ sản phẩm.
Xuất xứ nội khối.
Hoặc là tính chất sở hữu trí tuệ.
Rõ ràng ở đây cũng phải có vai trò của nhà nước.
Để anh đảm bảo là kiểm tra kiểm soát.
Tránh làm giả làm ẩu.
Cũng như là cung cấp các cái chứng cứ.
Để đảm bảo cái chứng minh về xuất xứ.
Tất cả những này phải là có vai trò của nhà nước, của hiệp hội.
Chứ không phải của doanh nghiệp, của cá nhân nào.
Rồi cuối cùng là cái vấn đề xử lý các tranh chấp về pháp lý ở nước ngoài.
Ở thị trường nước ngoài.
Tranh chấp ở cấp quốc gia với quốc gia.
Tranh chấp của doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Cần phải có sự hỗ trợ về dịch vụ pháp lý.
Về bổ trợ tư pháp.
Về bảo hộ pháp lý của phía Việt Nam.
Đằng sau các doanh nghiệp khi mà tham gia các sân chơi ở cấp độ toàn cầu này.
Thì các doanh nghiệp mới gọi là yên tâm.
Và mới có cái nguồn trợ lực.
Và mới có thể khả năng thắng trong cái cuộc chiến này.
Kể cả vấn đề cuộc chiến bán phá giá.
Rõ ràng ở đây là cần phải có bàn tay của nhà nước.
Và như vậy thì rõ ràng là nhà nước ngày càng.
Và sẽ còn phải nhiều hơn nữa.
Những cái vai trò của mình trong hỗ trợ doanh nghiệp.
Để mà tham gia vào cái cuộc chơi bán lẻ trên cấp độ toàn cầu.
Có thể nói rằng chúng ta hiện nay chưa tận dụng được một cách hết tiềm năng cái kênh phân phối này.
Tuy nhiên thì đây sẽ tiếp tục là một cái kênh phân phối tiềm năng.
Và mở ra những cái cơ hội cho các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Hy vọng rằng trong thời gian tới chúng ta sẽ nhận thấy các cái sản phẩm của Việt Nam.
Xuất hiện nhiều hơn với mức giá cao hơn.
Mang lại cái lợi ích nhiều hơn cho phía doanh nghiệp của chúng ta, đúng không ạ?
Và một lần nữa cảm ơn ông đã chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay xin được khép lại tại đây